Hàng trăm công trình giao thông, hệ thống kênh mương thủy lợi nội đồng tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Bị hư hỏng nghiêm trọng sau trận lũ lụt lịch sử vừa qua.
Tuy nhiên, do cần nguồn vốn lớn, việc khắc phục vẫn chưa thể thực hiện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Một tháng sau trận mưa lũ lịch sử, tuyến kênh mương thủy lợi nội đồng nằm trên địa bàn xóm 2.
Xã Thanh Tùng, huyện Thanh Chương dài 700 mét đã bị hư hỏng hoàn toàn nhưng vẫn chưa được sửa chữa. Điều mà chính quyền địa phương cũng như người dân.
Lo lắng là chỉ còn hơn một tháng nữa sẽ tiến hành gieo cấy vụ xuân. Các ngành ở cấp trên để giúp đỡ thì cái đó là không nói chứ nữa, để tạo điều kiện giúp đỡ bà con là cái thứ.
Trận lũ vừa qua, toàn xã Thanh Tùng, huyện Thanh Chương thiệt hại hơn 2 tỷ đồng.
Cầu cống bị sập, nứt, gần 10 km đường liên xã.
Và liên thôn bị sạt lở, ảnh hưởng lớn đến việc đi lại của người dân địa phương.
Với một xã miền núi nghèo như xã Thanh Tùng, kinh tế địa phương còn nhiều khó khăn.
Nguồn vốn để khắc phục các công trình cơ sở hạ tầng bị hư hỏng sau lũ vượt ngoài khả năng. Về cái xã chúng tôi là xã thuần nông, xã miền núi, cho nên về cái kinh tế để mà kinh phí để bà con đóng góp để mà khắc phục được trong cái thời gian ngắn.
Là rất khó, cho nên ảnh hưởng đến cái sản xuất.
Tới đây là vụ đông cũng như là vụ xuân của năm.
2021 cũng là rất gặp nhiều khó khăn.
Toàn huyện Thanh Chương hiện có gần 10 km kênh mương thủy lợi bị sạt lở, hư hỏng.
Cầu cống bị cuốn trôi, 9 trạm bơm hư hỏng, hơn 57 km đường giao thông bị sạt lở.
Tổng thiệt hại lên đến 50 tỷ đồng.
Để khắc phục cái hệ thống này đối với chính quyền địa phương là rất khó khăn.
Do đó là huyện rất là mong muốn các cấp các ngành, đặc biệt là tỉnh và trung ương.
Có những cơ chế hỗ trợ cho Thanh Chương cũng như nhiều địa bàn là ảnh hưởng lũ lụt.
Để khắc phục cái hệ thống giao thông thủy lợi, cơ sở hạ tầng để làm sao phục vụ sản xuất.
Ổn định đời sống và nhu cầu dân sinh của người dân.
Theo dự kiến, vụ lúa xuân sắp tới, huyện Thanh Chương sẽ gieo cấy trên diện tích 8.600 ha.
Tuy nhiên, nếu các công trình thủy lợi, kênh mương nội đồng bị hư hỏng.
Vẫn chưa được khắc phục kịp thời theo lịch gieo cấy lúa vụ xuân.
Thì nhiều diện tích ruộng lúa tại các địa phương sẽ có nguy cơ không thể gieo cấy.